Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Cao Bằng vừa khởi tố vụ án tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trước đó vào hồi 19 h 30 phút ngày 26 tháng 6, lực lượng chức năng phát hiện ba nam thanh niên đi xe máy.
Chở theo ba người phụ nữ ra biên giới.
Khi kiểm tra thì một nam thanh niên đã vứt xe máy bỏ chạy, năm đối tượng còn lại bị tạm giữ để kiểm tra.
Các đối tượng tuổi còn rất trẻ, khai nhận được một người đàn ông thuê chở phụ nữ từ thị trấn Trùng Khánh vào biên giới để đưa sang Trung Quốc.
Nếu chót lọt, mỗi người đưa sang sẽ được trả công 100 đồng nhân dân tệ.
Ba phụ nữ khai nhận muốn sang Trung Quốc để lao động làm thuê, vụ việc đang được điều tra làm rõ.